các em học sinh quay trở lại trường học trực tiếp kéo theo tình trạng học sinh vi phạm giao thông diễn ra phổ biến hơn

thuy hành gia nga đi bộ ngoài không gian chảm iss
Gần đây, tình trạng quảng cáo thực phẩm bảo vệ sức khỏe lại tiếp tục nở rộ trên các trang mạng xã hội gây hiểu lầm cho người tiêu dùng.
Về tác dụng như là thuốc chữa bệnh, thậm chí là nhiều nhãn hàng còn lợi dụng danh nghĩa uy tín của cán bộ y tế, cơ sở y tế để quảng cáo sai sự thật.
Những quảng cáo sai sự thật khiến cho người tiêu dùng tiền mất tật mang.
Vâng, hành vi quảng cáo sai sự thật hay là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tiền của người tiêu dùng.
Điều băn khoăn này đang được không ít cư dân mạng đặt ra trước việc nhiều vụ việc xảy ra gần đây trên mạng xã hội.
Và mới đây nhất thì Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa xử phạt công ty cổ phần dược phẩm Hoàng Hường vì vi phạm trong quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Thông tin này cũng nhận được sự quan tâm rất lớn từ cư dân mạng những ngày vừa qua.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế vừa xử phạt công ty cổ phần dược phẩm Hoàng Hường vì vi phạm trong quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Vốn được xem là hoạt động xử phạt vi phạm quảng cáo đơn thuần từ Cục An toàn Thực phẩm.
Nhưng với cộng đồng mạng lại có quan điểm khác.
Hàng loạt dòng bình luận đã được các cư dân mạng bày tỏ sự bức xúc liên quan tới vụ việc.
Và cho rằng tình trạng quảng cáo sai sự thật ảnh hưởng tới người tiêu dùng.
Đề nghị các cơ quan chức năng cần vào cuộc xử lý nghiêm khắc hơn nữa.
Với vấn nạn quảng cáo thực phẩm bảo vệ sức khỏe sai sự thật trên các nền tảng mạng xã hội hiện nay.
Đang đặt ra là vấn đề cấp bách.
Ngoài việc phạt nặng cơ sở kinh doanh quảng cáo không đúng.
Còn phải phạt nặng các cá nhân phát tán thông tin không đúng đến người tiêu dùng.
Tôi kiến nghị cơ quan chức năng thường xuyên kiểm tra và phạt nặng tình trạng quảng cáo thuốc, thực phẩm chức năng tràn lan như hiện nay.
Cứ thần thánh hóa công dụng rồi phát tán quảng cáo tràn lan.
Và cuối cùng, người nhẹ dạ cả tin chịu hết.
Theo nhiều cư dân mạng, cái tên Hoàng Hường nổi danh trên khắp các diễn đàn mạng xã hội thời gian qua.
Với nhiều livestream quảng cáo bán thuốc.
Nam trị xương khớp, nước súc miệng với lời lẽ tâng bốc về công dụng của sản phẩm.
Điển hình là nước xúc miệng họng Hoàng Hường.
Vốn không được cấp phép là thuốc chữa bệnh.
Nhưng vẫn được quảng cáo như thuốc điều trị các bệnh hôi miệng lâu năm.
Hôi từ kiếp trước sang kiếp này, thậm chí điều trị viêm lợi.
Và không ít cư dân mạng đã tin dùng sản phẩm như một loại thuốc đặc trị có hiệu quả cao như lời quảng cáo.
Với giá thành không hề nhỏ, công dụng đến đâu thì chưa rõ.
Nhưng việc quảng cáo sai sự thật ảnh hưởng tới người tiêu dùng.
Trong việc chăm sóc sức khỏe là không thể chấp nhận.
Và cần phải xử lý nghiêm khắc hơn nữa.
Kiếm lời từ việc lừa dối khách hàng và quảng cáo sai sự thật.
Gây hậu quả đến sức khỏe người dân thì không thể chỉ phạt tiền là xong.
Gần 600.000 đồng cho một hộp nước súc miệng thần thánh.
Không thể tưởng tượng được bao nhiêu người đã bị lừa mua sản phẩm.
Tôi nghĩ các cơ quan chức năng cần vào cuộc kiểm tra, xác minh cụ thể.
Nếu có dấu hiệu lừa đảo khách hàng.
Phải truy tố, xử lý trước pháp luật để ngăn chặn vấn nạn quảng cáo sai sự thật.
Lên mạng, hàng loạt thủ đoạn chiêu trò quảng cáo thu hút view like.
Trên các nền tảng mạng xã hội, từ các lang băm.
Đã tác động rất lớn tới nhận thức về công dụng của các sản phẩm bảo vệ sức khỏe.
Để từ đó, việc lừa dối khách hàng diễn ra trong thời gian dài.
Ảnh hưởng tới không chỉ sức khỏe người tiêu dùng.
Mà còn gây thiệt hại về mặt kinh tế.
Với không ít người tin dùng sản phẩm quảng cáo sai sự thật này.
Liệu rằng có hành vi lừa đảo để chiếm đoạt tiền từ khách hàng hay không?
Hay những hành vi quảng cáo sai sự thật.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe ảnh hưởng như thế nào tới người dân?
Điều này chỉ có thể làm rõ khi các cơ quan chức năng điều tra xác minh cụ thể vụ việc.
Cư dân mạng mong rằng người dân cần tỉnh táo khi tiếp nhận các thông tin quảng cáo trên mạng xã hội.
Và lựa chọn các sản phẩm chính hãng, có thương hiệu, uy tín trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe.
Để tránh tiền mất tật mang.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân. A Cổng Truyền hình Công an. Thưa quý vị, dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát, tất cả các cấp trường tại thủ đô Hà Nội.
Đã mở cửa đón học sinh trở lại. Các em học sinh cũng đã quen dần với những hoạt động hàng.
Nhưng cũng phải yêu cầu các cháu.
Phải có kiến thức an toàn giao thông.
Để khi tham gia giao thông.
Các cháu chạy phương tiện xe gắn máy.
Chạy cùng với các loại mô tô và ô tô.
Mà nếu mà chạy sai.
Vấn đề quy tắc giao thông.
Thì rất dễ là gây ra cái tai nạn giao thông.
Xin hỏi có bậc phụ huynh nào?
Nhận ra con em mình.
Trong những hình ảnh mà chúng tôi vừa mang đến hay không?
Xin hãy quan tâm và chú ý đến các em nhiều hơn.
Thưa quý vị.
Trung bình mỗi năm có hàng trăm vụ việc đuối nước xảy ra.
Và nhiều ý kiến cho rằng.
Để hạn chế những tai nạn thương tâm như thế.
Thì cần phải đưa việc dạy bơi vào chương trình học.
Của các em học sinh ngay từ cấp tiểu học.
Thế nhưng mà đến nay thì việc này.
Vẫn chưa thể triển khai đồng loạt.
Cần những chính sách nào để tháo gỡ những vướng mắc đó?

Cùng bàn luận về vấn đề này.
Ngày hôm nay chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với ông Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Xuân Nhĩ.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Mỗi năm, Việt Nam có hơn 2.000 trẻ em tử vong do đuối nước.
Tỷ lệ trẻ em đuối nước tại Việt Nam hiện nay.
Cao nhất Đông Nam Á.
Và cao gấp 10 lần so với các nước đang phát triển.
Trong số đó.
53.
Trường hợp đuối nước.
so với các nước đang phát triển
Ao, suối, sông, hồ, kênh mương.
Mà không có sự giám sát, bảo vệ của người lớn.
Mới đây tại Thanh Hóa.
Câu chuyện đau lòng xảy ra.
Khi năm em học sinh lớp 6 đã ra đi mãi mãi.
Vì đuối nước.
Mùa hè đang đến gần.
Nỗi lo về đuối nước với học sinh lại hiện hữu.
Câu chuyện dạy bơi trong trường học.
Lại một lần nữa được nhắc tới.
Trước tiên xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Xuân Nhĩ.
Đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn của Truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện nay theo thống kê thì mỗi năm trên cả nước.
Có khoảng 2.000 trẻ bị đuối nước.
Con số này được đánh giá là cao nhất khu vực Đông Nam Á.
Thì ông cũng có cái đánh giá gì về con số này?
Tức là cái số lượng mà trẻ em bị đuối nước á.
Từ Bắc chí Nam á.
Nói chung ở ta rất là cao.
Bởi vì ở nước Việt Nam mình.
Sông ngòi rất là nhiều.
Đặc biệt ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thì sông ngòi nó cứ chằng chịt nó như vậy.
Cái thứ hai nữa là.
Dọc theo bờ biển của chúng ta.
Đất nước có một cái bờ biển rất là dài.
Thế mà trẻ con thì.
Không biết bơi thì.
Thường mà ra đây chơi.
Thường bị đuối nước.
Cho nên cái số lượng của mình.
Rất là lớn.
Hiện nay so với các nước.
Thì là ở ta là con số.
Cũng phải nói rằng.
Đáng là con số báo động.
Đối với trẻ con.
cụ giáo dục đa tạo
đó là một số
cụ giáo dục đa tạo
Đã từng có cái đề xuất là phổ cập môn bơi.
Tuy nhiên thì cái đề xuất này.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi cơ sở vật chất.
Cũng như là đội ngũ giáo viên.
Chính vì vậy mà đề xuất này đến nay.
Thì vẫn chưa thể thực hiện được.
Thì ông cũng có đánh giá gì?
Cái khó khăn này.
Vấn đề phổ cập môn bơi.
Đó là một cái chủ trương rất đúng đắn.
Mà không ở nước ta.
Mà ở các nước mà.
Ví dụ Nhật Bản chẳng hạn.
Tôi đã có nhiều lần đi thăm Nhật Bản.
Và họ đưa đến thăm các trường học.
Thì có thể nói rằng.
Trường học nào cũng có một cái bể bơi.
Do vậy cho nên trẻ con thì được tập bơi.
Vì vậy cho nên họ rất nhiều.
Gần như là hầu hết là.
Học sinh đều biết bơi cả.
Thì mình đưa ra cái chủ trương đúng đắn.
Nhưng mà vấn đề.
Cái giải pháp như thế nào?
Muốn tập, muốn học sinh phổ cập được bơi chẳng hạn.
Thì phải có hồ bơi.
Phải có thầy giáo.
Thì cái này là ở Việt Nam ta là.
Cái việc là.
Không những là cái chuyện chủ trương này đâu.

mà phải có tài giáo

Nó thiếu cái đồng bộ.
Chủ trương thì rất đúng đắn.
Nhưng mà là không có những cái giải pháp của nó.
Thì làm sao mà có thể thực hiện được cái chủ trương đó?
Thì tôi cho rằng cái vấn đề là.
Hiện nay là nhà nước.
Cần phải có.
Cái biện pháp đồng bộ.
Để thực hiện những cái chủ trương đó.
Thì chúng ta mới có thực hiện được.
Là cái ý tưởng là.
Phổ cập bơi cho tất cả.
Ở một số trường thành phố thì cũng đã có bể bơi.
Tuy nhiên ở vùng nông thôn hiện nay.

Như là chưa có bể bơi.
Trước khó khăn trên thì cũng có ý kiến cho rằng là.
Chúng ta hãy tận dụng những ao hồ sông suối.
Để cho trẻ tập bơi.
Trước cái đề xuất này thì ông thấy rằng là.
Có cái mặt lợi và mặt hại như thế nào?
Hiện nay chưa có, nhưng mà theo tôi là.
Nếu mà dùng ao hồ.
Để mà tập bơi.
Nó không tốt.
Bởi vì rằng ao hồ là nước không bẩn.
Bể bơi thì phải là lọc nước.
Thì là cái mà học sinh mà dạy.
Ở các cái ao hồ.
Ở nông thôn thì không được.
Nhưng mà tôi cho rằng ở nông thôn á.
Hiện nay là.
Thôn nào cũng có một cái nhà văn hóa rất lớn.
Mà tôi thấy là người ta không.
Sử dụng cái nhà văn hóa.
Một cách triệt để đâu.
Thế thì tôi nghĩ làm sao mà mình không có.
Cái chuyện là nhà nước và nhân dân.
Cùng chung nhau để mà xây.
Một cái bể bơi cả một cái thôn như vậy.
Mà một cái xã.
Mà có một cái bể bơi á.
Cũng không phải là tốn nhiều tiền lắm.
So với cái vấn đề.

Xây dựng các nhà văn hóa.
Và những cái công trình khác.
Mà thậm chí có những cái công trình.
Mà tôi thấy các cơ quan hành chính.
Nó rất là hoành tráng.
Thì có nhất thiết là cần cái nơi không?
Nếu mà chúng ta vì cái sự nghiệp giáo dục.
Thì ta có thể dành kinh phí đó.
Mà để có thể làm được.
Ngoài ra thì phải huy động các mạnh thường quân.
Tôi biết là bây giờ.
Nói chung là ở nông thôn.
Nhiều người lên thành phố.
Đi làm ăn rất giàu có.
Họ hoàn toàn là họ có thể bỏ tiền ra.
Nếu mà chúng ta huy động.
Thì tôi cho rằng có thể làm được cái bể bơi.
Ở những cái xã ở nông thôn.
Để tập cho các cháu tập bơi.
Trước khi dạy trẻ tập bơi.
Thì chúng ta hãy dạy cho trẻ kỹ năng bơi.
Thế nhưng mà cái việc mà dạy cho trẻ kỹ năng.
Để phòng chống đuối nước.
Dường như cũng bị bỏ ngỏ ở đâu đó.
Trong nhà trường, thậm chí cả trong gia đình.
Thì ông có đánh giá gì về cái việc này?
Tôi nghĩ rằng là tất nhiên là mình.
Muốn cho học sinh bơi thì phải có bể bơi.
Như ta nó nói.
Nhưng bây giờ chưa có.
Thì vấn đề là cần phải dạy cho học sinh.
Cái kỹ năng biết là phòng chống đuối nước.
Thì ai làm được cái việc này?
Thì trước hết là.
Nhà trường là chúng ta phải chú ý.
Để giải thích cho học sinh.
Khi mà đi bơi.
Đi ra những nơi mà có sông ngòi.
Nhiều nó như vậy.
Thì phải biết cái cách mà.
Làm thế nào tránh những cái việc mà.
Chơi ở những cái vũng nước sâu.
Chẳng hạn như vậy.
Hay là một mặt khác.
Các bậc cha mẹ phụ huynh ấy.
Thì cần phải chú ý và quan sát.
Với con em mình.
Có quan điểm cho rằng.
Để có được bể bơi cho trẻ để phán tốt nhất.
Là chúng ta xã hội hóa.
Kêu gọi đầu tư.
Theo từng cụm dân cư.
Theo từng tổ dân phố.
Theo từng trường học.
Thì ông có đánh giá gì?
Về việc chúng ta sẽ kêu gọi đầu tư.
Trong trường học.
Về xây dựng bể bơi.
Nhà nước chưa đủ kinh phí.
Kêu gọi xã hội.
Đấy, như tôi nói ở trên.
Thì con phải.
Mỗi người cha mẹ.
Đóng góp thêm kinh phí này.
Rồi địa phương phải dành ra.
Thêm cái khoản kinh phí đầu tư vào đó.
Đồng thời huy động.
Có cái mạnh thường quân ở địa phương ấy.
Người ta đóng góp vào.
Thì tôi cho rằng có thể là.
Từng bước một.
Trong vòng một cái kế hoạch.
5 năm, 10.
Thì chúng ta có thể.
Phủ kín cái bể bơi ở khắp nơi.
Và để làm cơ sở tập bơi cho các cháu.
Một lần nữa xin cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ.
về những chia sẻ vừa rồi